Tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, Hội Khoa học và Giáo dục Gặp gỡ Việt Nam đã tổ chức lễ trao học bổng Valet cho học sinh, sinh viên ưu tú của ba tỉnh Quảng Bình, Hà Tĩnh và Quảng Trị với tổng số tiền hơn 2,6 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi lễ, giáo sư Odon Vallet mong muốn các em học sinh, sinh viên sẽ tiếp tục phấn đấu học tập tốt hơn nữa, góp phần xây dựng đất nước trong tương lai.
Trong đợt này có tất cả 274 em học sinh, sinh viên của ba tỉnh Quảng Bình, Hà Tĩnh và Quảng Trị đã nhận được học bổng Valet với tổng giá trị hơn 2,6 tỷ đồng. Trong đó Quảng Bình 184 suất, Hà Tĩnh và Quảng Trị mỗi tỉnh 45 suất.
Mỗi suất học bổng cho sinh viên là 14 triệu đồng, học sinh là 9 triệu đồng.
Học bổng Vales là một học bổng có quy mô lớn nhất và hoạt động lâu nhất tại Việt Nam hiện nay.
Chương trình học bổng này được hình thành từ.
Sự đóng góp tự nguyện của ông Odon Vallet, tiến sĩ khoa học trong ngành luật học Pháp, giáo sư lịch sử tôn giáo của Đại học Sorbonne, Cộng hòa Pháp.